100 bánh cocaine lẫn trong container phế liệu trên tàu nước ngoài tại Tân Cảng Cái Mép Thị Vải, thị xã Phú Mỹ vào chiều ngày 24 tháng 7 vừa qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có quyết định khởi tố vụ án. Tại khu vực Tân Cảng Cái Mép Thị Vải thuộc phường Phước Hòa, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tàu Maxengen mang quốc tịch Liberia, phát hiện 100 bánh cocaine chứa cùng phế liệu trong container.
Theo thông tin ban đầu, tàu có 26 thuyền viên do ông Venigora, quốc tịch Ukraine làm thuyền trưởng.
Hành trình từ Trinidad và Tobago qua Panama đi Trung Quốc và đến Việt Nam, cập cảng Tân Cảng Cái Mép, Thị Vải vào lúc 8 giờ ngày 24 tháng 7 để trả hàng rồi xuất cảnh đi Singapore.
Theo cơ quan chức năng, 100 bánh cocaine có trọng lượng 119 kg, trị giá khoảng 700 đến 800 tỷ đồng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt tạm giam Hồ Ngọc Đức Tài, trú tại phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy.
Đối tượng đồng phạm trong vụ giết người xảy ra vào ngày 27 tháng 7 ở sông Ngựa Hà, Huế, xảy ra sau khi mâu thuẫn trong việc phân chia sử dụng ma túy.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 7, Lý Trực Đỉnh và Hồ Ngọc Đức Tài ngồi uống cà phê.
Với Phan Xuân Quang và Nguyễn Văn Tiêu cùng chú tại thành phố Huế.
Trong khi ngồi uống cà phê, các đối tượng đều có sử dụng ma túy.
Sau đó giữa Đỉnh và nhóm của Tiêu nảy sinh mâu thuẫn trong việc mua và chia sử dụng ma túy.
Phan Xuân Quang nhảy xuống hồ Ngựa Hà để tránh.
Lúc này Đỉnh cùng các đối tượng ở trên bờ liên tục nhặt đá bên đường ném xuống, trúng vào người làm Quang chết ngay sau đó.
Trong quá trình xảy ra sự việc, Hồ Ngọc Đức Tài là người tham gia vào việc ném đá.
Trước đó, đối tượng Đỉnh cũng đã bị bắt giữ.
Tại Bắc Ninh, Công an thị xã Từ Sơn vừa bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ giết người cướp tài sản xảy ra trên địa bàn phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn.
Đặc biệt, hai đối tượng trong vụ án này đều là trẻ vị thành niên.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Như Quỳnh và Nguyễn Bình Phú, sinh năm 2000, cùng trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Khoảng 22 h ngày 28 tháng 7, hai đối tượng bắt xe của hãng taxi Ninh Hiệp do anh Nguyễn Văn Thành trú tại.
Hà Nội điều khiển. Các đối tượng điều xe đi lòng vòng đến khu vực cầu Chui.
Thuộc địa phận khu phố Ao Sen, phường Đình Bảng.
Hai đối tượng dùng dao gọt hoa quả cứa cổ nhằm cướp tiền của lái xe.
Tuy nhiên, lái xe đã thoát được ra ngoài cầu cứu, hai đối tượng gây án bị bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 1 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn đã thu được con dao gây án mà đối tượng vứt bỏ trên đường đi trốn chạy.